Tại khu vực Trung tâm Hội nghị Quốc gia, các đơn vị chức năng đã triển khai phương án, bố trí lực lượng, phương tiện kỹ thuật để đảm bảo an ninh trật tự tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Các đơn vị đã phân công cụ thể trách nhiệm đối với từng cá nhân để xử lý, giải quyết các tình huống.
Ngoài ra, từng vị trí thường xuyên cập nhật, nắm chắc thông tin, tình hình, kiểm tra theo sự chỉ đạo của cấp trên.
Tổ công tác đến lực lượng phối hợp, chúng tôi đều quán triệt rõ, đầy đủ chi tiết nhiệm vụ đến từng cá nhân, đến từng tổ công tác.
Mọi cán bộ chiến sĩ tham gia phương án đều nắm vững nhiệm vụ của mình và của tổ và sẵn sàng được tập huấn, được huấn luyện và chủ động ứng phó được tất cả các tình huống có thể xảy ra.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân luôn nêu cao tinh thần cảnh giác, nỗ lực khắc phục khó khăn, quyết tâm cao nhất đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn đại hội.
Đồng thời, trong thời gian này, người dân tuân thủ mọi hướng dẫn của lực lượng chức năng, nêu cao ý thức khi tham gia giao thông cũng chính là hành động thiết thực góp phần vào thành công chung của đại hội.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Thanh Tài, 30 tuổi, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 12 tháng 1, trong lúc bà Đặng Thị Nhung cùng con trai và hai cháu nhỏ đang ở nhà tại số 36 đường Nguyễn Viết Xuân, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột thì bất ngờ bị Tài cầm một cây dựa đi theo đường hông xông vào nhà chém.
Bà Nhung cầm một khúc gậy tre để tự vệ nhưng bị Tài giật lấy.
Bà Nhung bỏ chạy ra đường thì bị Tài ném khúc gậy tre vào lưng khiến bà Nhung ngã úp mặt xuống đường, sau đó Tài bỏ đi.
Hậu quả bà Nhung bị thương tích 19%.
Bước đầu Tài khai nhận không có mâu thuẫn gì với gia đình bà Nhung, nhưng không hiểu sao lúc đó lại vác dựa xông vào nhà chém như vậy.
Người nhà cho biết Tài đã nghiện ma túy hơn 10 năm nay và thường xuyên sử dụng ma túy nên nhiều khả năng thời điểm gây án Tài đã bị ngáo đá.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Công an huyện Châu Thành cùng các đơn vị nghiệp vụ có liên quan vừa bắt giữ một nhóm thanh thiếu niên có hành vi tụ tập đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 1A, xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Vào khoảng 20 h ngày 24 tháng 1, tổ công tác phát hiện có khoảng 40 thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô tụ tập chạy xe với tốc độ cao, nẹt bô trên quốc lộ 1A, địa phận xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành.
Lực lượng công an phối hợp bố trí chốt chặn các tuyến đường, bắt giữ 14 đối tượng.
Qua làm việc ban đầu được biết nhóm thanh thiếu niên này có độ tuổi từ 16 đến 19, cư trú tại huyện Mỹ Tú và huyện Châu Thành.
Xe mô tô các đối tượng sử dụng có nhiều xe thay đổi công năng kết cấu để phục vụ cho việc đua xe trái phép.
Trước đó, các đối tượng này đã lên các trang mạng xã hội hẹn nhau thời gian, địa điểm để tụ tập đua xe trái phép.
Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với đối tượng Hồ Nguyễn Đính.
Trú tại phường An Xuân, thành phố Tam Kỳ để điều tra về các hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Nhận được tin báo của Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, nghi vấn hồ sơ xin vay vốn của một số người dân có dấu hiệu làm giả chữ ký con dấu.
Của công ty cổ phần Vĩnh Cát tại Hà Đông, Hà Nội. Lực lượng công an đã vào cuộc điều tra và xác định Đính là nhân viên của Trung tâm Dịch vụ Việc làm thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam.
Biết được nhu cầu của người dân vay vốn chính sách từ năm 2017, Đính đã làm giả các loại giấy tờ cho 5 người dân trên địa bàn huyện Núi Thành để vay vốn chính sách tại Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
Ngân hàng đã giải ngân cho 4 trong số 5 trường hợp vay, vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ đối tượng Bùi Văn Tâm ở xã An Hòa, huyện Tam Dương. Đây là đối tượng đã gây ra 4 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian từ ngày 31 tháng 12 năm 2020 đến ngày 12 tháng 1 năm 2021, trên địa bàn huyện Tam Dương liên tiếp xảy ra hai vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Tài sản bị cướp là hai túi sách bên trong có hơn 5 triệu đồng, một điện thoại di động cùng một số giấy tờ khác.
Sau một thời gian khẩn trương xác minh điều tra, công an huyện Tam Dương đã làm rõ thủ phạm gây án là Bùi Văn Tâm.
Đấu tranh mở rộng vụ án, đối tượng khai nhận ngoài hai vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Tam Dương còn gây ra hai vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Bình Xuyên và hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục mở rộng vụ án. Tết Nguyên đán cận kề cũng là lúc gia tăng.

sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín trú tại tiểu khu hai mươi một thị trấn hát lót huyện mai sơn thực hiện hành vi đục kết sắt trộm một trăm linh triệu đồng và một chiếc xe máy